Tại Bộ Tư lệnh Cảnh vệ đã diễn ra chương trình giao lưu với nhân chứng lịch sử Một thời để nhớ.
Do Ban Quản lý Di tích Nhà tù Hỏa Lò phối hợp với Bộ Tư lệnh Cảnh vệ, Sở Văn hóa Thể thao thành phố Hà Nội tổ chức.
Đây là một trong những hoạt động thiết thực chào mừng 73 năm Cách mạng tháng 8.
Quốc khánh mùng 2 tháng 9 và 73 năm ngày thành lập lực lượng Công an Nhân dân Việt Nam.
Tại chương trình, các chiến sĩ cán bộ cụm thi đua số 4, Bộ Tư lệnh Cảnh vệ.
Đã được gặp gỡ giao lưu trực tiếp với Thiếu tướng Huỳnh Đắc Hương và Thiếu tướng.
Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân Nguyễn Đức Minh.
Hai nhân chứng lịch sử đã đưa người nghe quay trở lại ký ức về thời thanh xuân hào hùng.
Với những câu chuyện gắn với dấu ấn của họ trên khắp các chiến trường.
Chỉ với một khát khao cháy bỏng giành lại độc lập cho Tổ quốc.
Chương trình cũng là dịp để các cán bộ, chiến sĩ có nhận thức sâu sắc về lịch sử vẻ vang của dân tộc.
Những công lao to lớn của các thế hệ cha anh đi trước.
Đồng thời khơi dậy niềm tự hào, giáo dục đạo đức cách mạng.
Lối sống văn hóa của cán bộ, chiến sĩ trong sự nghiệp bảo vệ an ninh Tổ quốc.